Chiều ngày 31 tháng 7 tại thành phố Huế, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức hội nghị tổng kết 20 năm thực hiện pháp lệnh Bộ đội Biên phòng.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo.
Tổng kết pháp lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Quốc phòng dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đây là một trong ba tỉnh trong toàn quốc được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chọn tổ chức hội nghị điểm.
Nhằm đánh giá tổng kết sau 20 năm thực hiện pháp lệnh bộ đội biên phòng.
Qua 20 năm thực hiện pháp lệnh bộ đội biên phòng với các nhiệm vụ, quyền hạn được quy định.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chuyên trách bảo vệ biên giới.
Quản lý, kiểm tra, kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu, cảng biển, đáp ứng nhu cầu qua lại biên giới.
Cửa khẩu cho người, phương tiện, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã khen thưởng hai tập thể, hai cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh khen thưởng 10 tập thể và 15 cá nhân, đồng thời đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Tặng bằng khen cho một tập thể, một cá nhân, đề nghị Bộ Quốc phòng khen thưởng một tập thể và một cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong 20 năm thực thi pháp lệnh bộ đội biên phòng.